Thời gian vừa qua, khi Hà Nội ghi nhận số F0 điều trị tại nhà tăng lên đột ngột.
Người dân thủ đô đã truy tìm nhiều loại thuốc được quảng cáo là có tác dụng thần thánh.
Trong việc chữa trị covid mười chín.
Với tâm lý có bệnh thì vái tư phương, nhiều người đã tìm mua bằng được những thần dược này.
Với mong muốn khỏi nhanh và tránh những di chứng nặng nề của COVID-19.
Ngày 30 tháng 3, thông tin từ đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Thành phố Hà Nội cho biết, lực lượng quản lý thị trường đã phối hợp với công an quận Đống Đa.
Kiểm tra và thu giữ nhiều thùng sản phẩm keo vàng vi lượng số 1 Đông Tác.
Phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Sản phẩm này được quảng cáo rầm rộ, combo thần thánh trị COVID-19 mang tên keo vàng vi lượng.
Gồm một chai nước và một lọ xịt mũi có giá 300 đồng một bộ.
Theo lời bảo vệ tòa nhà số 1 Đông Tác trực tiếp bán hàng, combo này có tác dụng.
Tăng cường sức đề kháng chống lại virus, diệt được COVID-19.
Đây là sản phẩm mà từ trẻ em cho đến người già đều có thể dùng được, thậm chí là cả phụ nữ có thai.
Qua tìm hiểu, sản phẩm thuốc chữa COVID-19 keo vàng vi lượng hiện tại vẫn chưa có bất cứ bằng chứng khoa học nào.
Chứng minh công dụng trong việc hỗ trợ điều trị các bệnh nhân F.
Các thông tin được ghi trên bao bì sản phẩm thiếu rõ ràng, khách hàng mua sản phẩm không có hóa đơn chứng tử.
Trong khi đó, phía Cục Quản lý Thị trường tp Hcm cho biết, vướng mắc hiện nay cần làm rõ là sản phẩm keo vàng vi lượng có phải thuốc hay không.
Cục cũng đã có văn bản gửi Bộ Y tế và đang chờ ý kiến trả lời.
Đại diện Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội cho biết thêm, phòng nghiệp vụ của các cục Quản lý thị trường tp Hà Nội.
Đang cử cán bộ xuống đội quản lý thị trường số 4 để hỗ trợ, đẩy nhanh công tác xử lý vụ việc.
Nếu sản phẩm keo vàng vi lượng có dấu hiệu là thuốc chưa được cấp phép lưu hành tại Việt Nam thì sẽ bị xử lý nghiêm.
Nếu có dấu hiệu tội phạm, sẽ chuyển tài liệu sang cơ quan công an để điều tra, khởi tố theo thẩm quyền.
Việc sử dụng thuốc đặc trị không đúng loại, đúng liều lượng có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tính mạng.
Trước tình trạng thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc bày bán tràn lan trên thị trường.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân tuyệt đối không nên tự ý tìm mua và sử dụng thuốc trị COVID-19 theo thông tin truyền tài.